Kính chào và mời quý vị và các bạn điểm qua một số tin tức đáng chú ý. Thưa quý vị, ngày hôm nay tức là ngày mùng 2 Tết Nhâm Dần, cả nước đã ghi nhận số ca mắc mới COVID-19 thấp nhất trong khoảng 2 tháng vừa qua. Trong ngày có gần 6.800 ca khỏi, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 2.068.853 ca. Tổng số liều vaccine.
Tiêm là trên 181,5 triệu liều, trong đó tiêm mũi 1 là gần 79,1 triệu liều, tiêm mũi 2 là gần 74,2 triệu liều, tiêm mũi 3, tiêm bổ sung, tiêm nhắc và mũi 3 liều cơ bản là trên 28,3 triệu liều.
Với những kết quả như trên trong công tác tiêm chủng, tính tới thời điểm này.
Nước ta là một trong 6 nước có độ bao phủ vaccine phòng COVID-19 cao nhất trên thế giới.
Trong năm 2021, chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 lớn nhất trong lịch sử đã được triển khai thành công.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là 99.
Và tỷ lệ tiêm đủ hai liều là 96,4% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Trong đó đã có 38,5 người dân đã được tiêm mũi 3.
Tỷ lệ trẻ em từ 12 đến 17 tuổi tiêm mũi 1 là 94,8% và mũi 2 là 87.
Đã từng là nước tiếp cận vaccine chậm, nhưng với ý chí và sự vào cuộc của cả bộ máy chính trị.
Việt Nam trở thành một trong số 6 quốc gia hàng đầu trên thế giới về tốc độ.
Và tỷ lệ bao phủ tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Thậm chí đã về đích sớm hơn so với mục tiêu khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới.
Còn liên quan đến tình hình trật tự an toàn giao thông, trong 3 ngày từ ngày 31 tháng 1 đến ngày 2 tháng 2 năm 2022.
Toàn quốc đã xảy ra 60 vụ tai nạn giao thông, làm chết 36 người, bị thương 33 người.
Toàn bộ số vụ tai nạn trên đều xảy ra trên đường bộ.
So với 3 ngày cùng kỳ Tết Nguyên đán của năm ngoái đã giảm 6 vụ, giảm 7 người chết, giảm 4 người bị thương.
Ba ngày vừa qua trên đường bộ, cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra, phát hiện xử lý 3.145 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền gần 2 tỷ đồng, tạm giữ 12 xe ô tô, 1.108 xe mô tô, tước 210 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó vi phạm về nồng độ cồn xử lý 388 trường hợp, vi phạm về ma túy là 0 trường hợp, là một trường hợp.
Số phương tiện vi phạm đã được phát hiện qua hệ thống camera giám sát là 1.360 trường hợp.
Tin an ninh trật tự, với hành vi buôn bán hàng cấm là pháo nổ, đối tượng Hồ Quốc Hoàng chú xã Hưng Lộc.
Huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã bị công an huyện Long Thành khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó, Hoàng bị bắt quả tang đang vận chuyển một bệ pháo loại 36 ống và 10 bao thuốc lá hiệu ba số 5 tại thị trấn Long Thành, huyện Long Thành.
Khám xét khẩn cấp nơi ở trọ của Hoàng, lực lượng công an thu giữ thêm 7 giàn pháo và 700 viên pháo.
Loại hình quả bóng có tổng trọng lượng là 13,9 kg.
bao thuốc lá không có hóa đơn chứng tử.
Hoàng khai nhận đã mua số pháo trên của một đối tượng chưa rõ lai lịch trên mạng xã hội để bán kiếm lời.
Còn tại tỉnh Cà Mau, Công an huyện Đầm Dơi và Trần Văn Thời đã triệt xóa hai tụ điểm đá gà ăn tiền với 83 đối tượng liên quan, tạm giữ nhiều tang vật.
Tại ấp Hòa Thuận A, đội cảnh sát hình sự kinh tế ma túy công an huyện Đầm Rơi kết hợp cùng công an xã Tân Thuận.
Đã tiến hành bao vây và bắt quả tang 44 đối tượng tham gia đá gà ăn tiền.
Thu tại sân gà và trên người các đối tượng hơn 40 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác.
Thêm một tụ điểm đá gà tại thị trấn Sông Đốc cũng đã bị công an huyện Trần Văn Thời và công an thị trấn Sông Đốc kết hợp triệt xóa.
Có 39 đối tượng tham gia, tạm giữ 7 con gà, 2 cặp cựa và trên 10 triệu đồng.